Xin trân trọng giới thiệu hai nhà báo quen thuộc, nhà báo Bùi Hoàng Tám, nhà báo Ngọc Oanh.
Xin cảm ơn hai nhà báo đã tham gia chương trình.
Thưa quý vị, trong những ngày qua xuất hiện những ý kiến khá ồn ào về đề xuất của một trí thức người Việt hiện đang là nghiên cứu sinh ở nước ngoài.
Cho rằng tác phẩm Chí Phèo mang tính chất bạo lực, có thể gây tác động tiêu cực đối với học sinh.
Vì vậy, người này đề xuất loại tác phẩm Chí Phèo ra khỏi chương trình sách giáo khoa ngữ văn lớp 11.
Tác phẩm Chí Phèo của nhà văn Nam Cao được không ít nhà phê bình đánh giá là một trong những tác phẩm văn học hiện thực xuất sắc trước Cách mạng tháng 8.
Tác phẩm này được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa vào chương trình ngữ văn lớp 11 từ khá lâu.
Tuy nhiên, mới đây anh Nguyễn Sóng Hiền, nghiên cứu sinh tại Australia, đề xuất loại bỏ tác phẩm Chí Phèo ra khỏi chương trình ngữ văn lớp 11 với nhiều lý lẽ.
Có nên tiếp tục giữ trong chương trình phổ thông hay không?
Khi mà bản thân tác phẩm Chí Phèo không có ý nghĩa nhiều về mặt giáo dục, mà ngược lại có thể có những tác động xấu về mặt nhận thức của học sinh.
Hành động cưỡng bức Thị Nở của Chí Phèo cần lên án vì vi phạm pháp luật.
Chí Phèo đã giết người trong lúc say, đó là hành vi không phải của một con người. Cho dù ở bất kỳ xã hội nào, những hành động đó đều đáng bị lên án và cách ly khỏi đời sống xã hội.
Chí Phèo đơn giản chỉ là một đứa trẻ không được giáo dục.
trí phèo đã giết người trong lúc say đó là hành vi không phải của một con người cho dù ở bất kỳ xã hội nào những hành động đó đều đáng bị lên án và cách ly khỏi đời sống xã hội
Văn hóa ở tầm nào thì anh chỉ tiếp cận được với cái tác phẩm ở tầm đó. Anh ở một tầm cao hơn, anh sẽ tiếp cận ở tầm cao hơn.
Và thậm chí ở tầm cao hơn nữa, tức nó có nhiều lớp và những lớp từ thấp đến cao.
Tôi lấy ví dụ, chắc anh còn nhớ là đã có thời kỳ người ta có một bài viết tôi rất thú vị theo dõi.
Tức là đã tìm được bố đẻ Chí Phèo. Một bài viết đã phát hiện như thế.
Và tác giả đã lý giải một cách cực kỳ hùng hồn rằng là và thuyết phục, tôi nghĩ là rất thuyết phục.
Rằng Bá Kiến chính là cha đẻ của Chí Phèo.
Do đó cái việc mà Chí Phèo đâm chết bé Kiến còn là một bi kịch là con giết cha, một bi kịch gia đình.
Và tác giả đưa ra một loạt những cái dấu hiệu và cho thấy rằng là có vẻ như còn những tầng ý nghĩa khác.
Mà nhà văn Nam Cao đã chưa bộc lộ hết. Tuy nhiên là quay trở lại vấn đề đặt ra.
Chúng ta sẽ không xem xét một tác phẩm văn học bằng những cái tiêu chí ngoài văn chương.
Mà đã nói văn chương là phải nói vấn đề lý luận chứ. Ví dụ tính hình tượng, tính thẩm mỹ và những yếu tố khác nữa.
Bởi vì chúng ta không bị nhầm lẫn giữa nhân vật trong văn chương với cái nhân vật của đời thật.
Mặc dù nhân vật trong văn chương là khái quát những con người của đời thật.
Vì vậy cho nên là nếu chúng ta mà đánh đồng như thế, theo kiểu tức là anh này ác quá, anh này lại bờm sờm với thị nở.
Hay anh này là coi như là anh này đâm chết người thì thằng tội phạm lưu manh thế này làm sao trở thành nhân vật văn học để mọi người học được.
Cái hay cái đẹp ở đâu thì sẽ dẫn đến nhầm lẫn mà như một số ý kiến trong phóng sự vừa rồi đã nói.
Tức là đem những tiêu chí của cuộc sống thực mà là những tiêu chí của cuộc sống hôm nay.
Để đánh giá một nhân vật trong một tác phẩm văn học của quá khứ.
Thì thực sự mà nói là có sự anh đã đánh giá văn chương bằng những tiêu chí không phải văn chương.
Đấy là cái điều mà người ta muốn tranh luận với nghiên cứu sinh kia khi anh nêu vấn đề.
Tôi nhất trí ý kiến của anh Đức Dũng là đúng là một tác phẩm văn học nó có nhiều tầng nấc nhận thức.
Có người chỉ nhìn thấy tầng thứ nhất, tầng thứ hai thôi. Tôi không nói là tầng cao, tầng thấp.
Có người nhìn thấy tầng cao ngay lập tức nhưng lại không nhìn thấy những tầng thấp của nó.
Đấy là do cái nhận thức và cái cách cảm thụ và cái nhận thức của họ. Cái tôi hoàn toàn nhất trí.
Ở đây thì có nó muốn nói thêm một điều nữa là riêng đối với tác phẩm mà đã được đưa vào các chương trình giảng dạy.
Thì thường là không phải là ý thích của một hai người theo tôi được biết.
Người ta có cả một cái viện nghiên cứu khoa học giáo dục, người ta có cả những cái chuyên gia.
Đây là tôi nói là cái việc để lựa chọn ấy. Cho nên là việc anh không thích, tôi thích.
Bản thân tôi thích nhiều tác phẩm nhưng có được đưa vào đâu.
Nhưng mà thậm chí anh không thích nhiều tác phẩm người ta vẫn đưa vào.
Ở đây có một cái hội đồng và tôi tin rằng là cái hội đồng đấy.
Người ta cũng phải cân nhắc như những điều chúng ta đang nói ở đây.
Bây giờ lại trở lại câu chuyện của chúng ta.
Thực ra ý kiến kia chỉ là một cái đề xuất.
Và nó cũng giống như đề xuất mà hôm trước chúng ta đã thảo luận trong một chương trình trước.
Là của bác Hiền cải cách tiếng Việt đấy.
Thì đấy là ý kiến đề xuất và về mặt khoa học thì mọi đề xuất đều rất là đáng trân trọng.
Mặc dù cá nhân tôi là không hoàn toàn tán thành với ý kiến của nghiên cứu sinh này.
Nhưng tôi cũng rất phản ứng những cái cách ném đá như cách dùng từ chúng ta của dư luận.
Bởi vì không thể đối xử với một nhà nghiên cứu khoa học, đối xử với một người, một đề xuất khoa học.
Bằng những thái độ ngoài khoa học được.
Rồi anh lại bắt đầu quy chụp cho người ta là cũng rất không nên.
Mà vấn đề ở chỗ là phải trao đổi, phải tranh luận, phải xuất phát những vấn đề học thuật.
Liên quan tới những đề xuất khoa học của người đó.
Thực ra thì cái đặt ngược lại vấn đề là rất cần thiết.
Và chính thông qua những phản biện như vậy.
Ở một góc độ nào đó có thể làm rõ hơn những giá trị hoặc là cái sức sống lâu bền của tác phẩm.
Và nếu như trong trường hợp nào đó mà tác giả lại phát hiện ra được những cái nhược điểm tác phẩm.
Để như tác giả mong muốn là không đưa vào trong sách giáo khoa nữa.
Thì đấy cũng sẽ đóng góp rất lớn.
Nếu tác giả chứng minh điều đó được một cách thuyết phục.
Có đúng không ạ?
Cho nên nói tóm lại.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ đối xử tác phẩm văn học như một tác phẩm văn học.
Bằng những tiêu chí văn học.
Chứ nếu như mà đưa nội dung của nó ra để quy chụp rất nguy hiểm.
Vì tôi vẫn còn nhớ là ngày xưa Pushkin.
Một nhà thơ Nga vĩ đại đã từng viết thế này.
Nói với nhân dân Nga.
Nói rằng là nhân dân yên lành hãy gặm cỏ đi thôi.
Tự do đâu cho một bầy súc vật.
Tức là anh hài lòng với kiếp nô lệ.
Thành chỉ là súc vật thôi.
Thế bảo là thoá mạ dân tộc Nga chăng?
Hay là ta còn nhớ là Lỗ Tấn, A Quy Chính Truyện.
Đã chỉ ra cái phép thắng lợi tinh thần của người Trung Quốc.
Và chính nhờ những cái chỉ ra như vậy.
Mà làm cho người Trung Quốc buộc phải thức tỉnh.
Phải vượt qua được cái nỗi sợ hãi, cái phép thắng lợi tinh thần của mình để chỗ.
Dậy và trở thành một cái dân tộc mà có thể nói là phát triển rất mạnh mẽ.
Tôi thì lại nhìn nhận thế này.
Cái việc lên tiếng một tri thức trẻ.
Nó cảnh tỉnh chúng ta.
Mỗi một thế hệ.
Bằng cái sự giáo dục của mình.
Bằng cái kiến thức kinh nghiệm.
Và bằng cái bối cảnh đời sống của cái thế hệ của họ.
Được thụ hưởng.
Ví dụ bây giờ ta hay nói chẳng hạn cái công nghệ.
Chẳng hạn hay là những cái thời kỳ của kỹ thuật số chẳng hạn.
Ví dụ thế.
Thì họ có thể sẽ suy nghĩ khác.
Cũng giống như trong gia đình thì rõ ràng là.
Con cái chúng ta có thể suy nghĩ không giống ta.
Có những cái mà ta có thể thấy rằng nó suy nghĩ không đúng.
Nhưng mà ta vẫn không thay đổi được nó.
Bởi nó suy nghĩ trên cơ sở những cái sự hiểu biết của nó.
Những kiến thức cái mặt bằng cái thế hệ của nó.
Thế thì đây là một quy luật tất yếu.
Tôi lại có ý kiến thế này với anh.
Tôi lấy một ví dụ cụ thể thôi.
Biết bao thế hệ người Việt.
Đã từng đứng chứa.
Hòn vọng phu thề thốt lòng chung thủy.
nhưng năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Tôi lên Lạng Sơn.
Tôi đến dưới chân nàng Vọng Phu.
Và tôi chợt nghĩ.
Người phụ nữ này.
Là vì tình yêu của bà.
Bà hóa đá.
Thế thì những đứa trẻ trên tay bà.
Nó không phải hóa đá.
Nó phải được sống chứ, phải được.
Sau đó bài thơ tôi viết về đề tài đó.
Về đi em, mọi hy vọng qua rồi.
Người ra đi không thể về được nữa.
Về đi em, trời quê mình.
Sao nhiều mưa nắng thế?
Em và con mỏng manh biết chống trả thế nào.
Về đi em, người ta yêu nhau.
Người ta chờ nhau.
Dẫu là đá.
Dẫu không còn là đá.
Nhưng con thơ trên tay em đó là.
Em hóa đá vì người.
Con hóa đá vì ai?
Tại sao cháu phải hóa đá?
Cháu phải được sống chứ.
Rất độc đáo.
Và ta là càng thấy sức mạnh của thơ ca.
Và của các nhà thơ.
Nhà thơ có thể khuyên bảo những tượng đá là.
Chúc mừng anh là có một bài thơ.
Rất là hay.
Và cái ý tôi cũng rất là thích.
Cái ý đó.
Nhưng mà bằng cái bài thơ đó.
Thì anh đã tự kéo đổ.
Cái tượng đá ấy mất rồi.
Nhưng mà anh ạ.
Trong văn chương.
Thì tôi lại nghĩ thế này.
Tức là đúng.
Tôi lại nhất trí ý kiến của anh Đức Dũng.
Là có những cái giá trị.
Nó mang cái tính truyền thống.
Mà không thể kéo đổ được.
Tôi nhớ là vào khoảng những năm 80.
Tí chúng tôi có tiếp cận.
Tác phẩm rất nổi tiếng.
Rất độc đáo.
Là một hiện tượng văn học.
Là cái cuốn Dagestan của tôi.
Của nhà thơ Rasul Zamatov.
Dân tộc Dagestan.
Và trong cuốn sách này.
Có rất nhiều những câu.
Có thể nói là trở thành chân lý.
Và một trong những câu.
Là chân lý đó.
Có nói rằng là.
Bạn của bố tôi.
Là nhà thơ Abu Talib.
Cũng là người dân tộc Rasan.
Đã từng nói một câu thế này.
Nếu anh bắn vào quá khứ.
Bằng súng lục.
Thì tương lai.
Sẽ bắn vào anh bằng đại bác.
Thế cho nên là lớp trẻ.
Có thể muốn nhìn lại quá khứ.
Muốn thay đổi.
Chính chúng ta đây.
Và chúng ta cũng đã có lúc.
muốn nhìn lại quá khứ
Và thay đổi.
Khi ta còn trẻ.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Tất nhiên không phải.
Cái gì trong quá khứ.
Đều là tốt đẹp cả.
Ta phải khẳng định điều đó.
Những giá trị đã được khẳng định.
Những giá trị vững bền.
Gắn liền với truyền thống.
Bản sắc văn hóa của dân tộc.
Đấy là cái giá trị.
Không thể thay đổi.
Và nếu như.
đấy cũng là một cách
Hạ bệ thần tượng đấy.
Có thể sẽ não.
của chúng ta bằng đại bác
Và tôi nghĩ rằng.
cái điều cảnh tình này
Của nhà thơ Abu Talib.
Vẫn hoàn toàn đúng.
Ngay cả trong trường hợp này.
Tôi lại nghĩ là.
Tôi nghĩ là.
Tại sao chúng ta.
Không chấp nhận.
Là họ bắn đại bác của ta.
Nếu ta đáng bị bắn đại bác.
Vấn đề ở đây.
Chúng ta lại phải nhìn xem.
Chúng ta có đáng bắn đại bác không?
Bắn cả tên lửa vào không.
Chúng ta phải ở.
Khi một thế hệ mới.
Tôi cho rằng là.
Đang có một thế hệ.
Họ nhìn mọi vấn đề.
Một cách rành mạch hơn.
Họ nhìn vấn đề.
Bằng quan niệm của họ.
Bằng tư duy của họ.
Và để những cái giá trị ấy.
Bao nhiêu đạn bắn vào.
Bao nhiêu bạn đại bác bắn vào.
Kể cả tên lửa bắn vào.
Cũng không ảnh hưởng gì.
Vẫn còn sừng sững.
Thì tôi mới tin.
Rằng đấy mới là.
Những cái giá trị đích thực.
Ta nói cụ thể là.
Những tác phẩm văn chương đã.
Đã trường tồn.
Theo thời gian.
Đến ngày hôm nay.
Thì cái tác phẩm.
Chí Phèo ấy.
Nó đã có.
Nửa thế kỷ rồi.
Chứ không phải ít.
Thế thì liệu.
Nửa thế kỷ có đủ không?
Nửa thế kỷ được đưa vào giảng dạy.
Và qua bao nhiêu thế hệ rồi.
Thì tôi nghĩ là thế này này.
Tôi nghĩ là.
Chúng ta không bảo thủ.
Chúng ta thấy là.
Sách giáo khoa.
Không phải là thứ không thay đổi.
Khẳng định một điều như thế.
Và nó đã thay đổi.
So với thời các anh.
Thậm chí thay đổi nhiều lần.
Thì bây giờ nó đã thay đổi.
Rất nhiều cho phù hợp.
Còn tôi nhất trí là.
Với anh là.
Nếu bây giờ nó không phù hợp nữa.
Phải thay đổi tác phẩm.
Thì phải cân nhắc.
Và cân nhắc.
Và phải tìm ra được.
Cái lý do.
Chứ không có cái cách.
Như anh Đức Dũng nói là.
không có cái cách là
Đem cái ngoài văn chương.
Để phán xét một tác phẩm văn chương.
Cái đấy thì sẽ không có.
Giá trị gì cả.
Và tôi nghĩ rằng là.
ý kiến bản luận của chúng ta
Cũng đã rõ.
Tôi nghĩ rằng là.
Hai nhà báo.
Cũng sẽ rất tán thành với tôi.
Về vấn đề này.
Liên quan tới.
Cái việc tranh luận.
Xung quanh cái đề xuất.
Của nghiên cứu sinh Hiền.
Thì tôi nghĩ rằng.
Có lẽ chúng ta.
Cũng nhìn nhận.
Một cách bình tĩnh.
Đấy là một đề xuất khoa học.
Đấy là một ý kiến.
Của người làm khoa học.
Còn ý kiến nó có mang.
Tính chất khoa học hay không?
Thì nó còn tùy vào.
Sự đánh giá.
Của cộng đồng khoa học.
Thì cái việc mà.
Vội vã tán thành nó.
Tán dương nó.
Hay là cái việc mà.
Vội vã phủ nhận nó.
Thậm chí.
Dùng những cái lời lẽ nặng nề.
Để mà hạ thấp.
Để mà xúc phạm tác giả.
Đều là những thái độ.
Chúng ta cứ bình tĩnh.
Nó sẽ có những cái lựa chọn riêng của nó.
Nhìn từ phương diện.
Xã hội thôi.
Chúng ta không đi sâu vào văn chương.
Tôi cho rằng là.
Chúng ta cần phải bình tĩnh hơn.
Trước những cái đề xuất.
Những đề nghị như vậy.
Và điều quan trọng nhất.
Là phải có một cái thái độ.
Khi đứng trước những đề nghị.
Đặc biệt là đề nghị.
Có liên quan đến văn hóa.
Ngành giáo dục.
Cần đổi mới.
Phương pháp dạy và học.
Từ lâu đã được đề cập.
Việc ra những đề thi mở.
Cũng là một trong những cái.
Cách đổi mới.
Đã được nhiều thầy cô giáo áp dụng.
Ở cả bậc phổ thông và đại học.
Và một số giáo viên.
Có sáng kiến là đưa những cái nhân vật.
Đang được dư luận chú ý.
Hoặc những câu chuyện thời sự.
Vào đề thi.
Với cái kỳ vọng là.
Đổi mới phương pháp.
Giảng dạy và học tập.
Gần đây việc đưa những nhân vật.
Trong giới showbiz.
Những vấn đề nóng.
Mà xã hội đang tranh cãi.
Vào trong đề thi.
Thì cái sự lợi hại của nó đến đâu?
Và liệu điều này có tác dụng?
Nâng cao chất lượng giáo dục.
Hay là giúp cho việc.
Phân loại trình độ của học sinh không?
Mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi một vài ví dụ nhỏ.
Của câu chuyện sau đây.
Đây là đề kiểm tra ngữ văn lớp 10.
Được cho là của trường Trung học phổ thông Hạ Hòa.
Tỉnh Phú Thọ.
Tháng 10 vừa rồi.
Chipu tung MV.
Từ hôm nay.
Đánh dấu chuyển mình.
Trở thành ca sĩ.
Lập tức cô vấp phải nhiều tranh cãi.
Trên mạng xã hội.
Mặc cho dư luận ném đá.
Giọng ca từ hôm nay cho biết.
Cô không hề bị ảnh hưởng bởi điều này.
Hãy hóa thân vào Chi Pu.
của chi pu
Viết một bài văn tự sự.
Có sử dụng yếu tố biểu cảm.
Kể về một ngày của mình.
Sau khi ra mắt MV từ hôm nay.
Sau khi được chia sẻ trên mạng.
Đề văn này đã gặp phải nhiều.
Ý kiến bình luận trái chiều.
Trong đó có những lời khen ngợi.
Đây là đề thi hay.
Vì cho học sinh hóa thân vào hoàn cảnh.
Của người khác.
Để hiểu và thông cảm.
Sẽ mang những ý nghĩa đích thực.
Em nghĩ đa số học sinh.
Sẽ thích đề thi này.
Vì tính mở.
Chúng em sẽ được chém gió thoải mái.
Không phải gò theo một bài học lý thuyết nào.
Thậm chí sẽ có bạn đạt được điểm cao.
Vì hiểu về Chi Pu.
Có nhiều ý kiến không đồng tình.
Với cách ra đề này.
Giáo viên không nên để học sinh quan tâm.
Những câu chuyện lùm xùm trong giới showbiz.
Vì không phù hợp với lứa tuổi của các em.
Đề không có tính giáo dục cao.
Các gia đình này.
Có thể làm cho học sinh hiểu lầm.
Rằng các em phải chịu khó đọc về showbiz.
Để có tư liệu làm bài.
Như vậy là không ổn.
Dư luận cũng xôn xao.
Về đề thi kiểm tra cuối học kỳ.
Môn vật lý lớp 10.
Của một trường ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đề mở là cần thiết và mang tính tích cực.
Đối tượng thụ hưởng những đổi mới này.
Là học sinh.
Thế nên người ra đề phải cẩn trọng.
Đề mở thường đưa vào những dữ liệu.
Mang tính thời sự.
Nhưng vấn đề thời sự ấy phải mang tính phổ quát.
Và định hướng được giá trị sống nền tảng.
Tốt đẹp cho học sinh.
Tôi thấy đây là một cái.
Nói sự phản kháng thì nó hơi quá.
Nhưng mà cái sự muốn thoát ra.
Muốn thoát ra của các thầy cô giáo.
Chính người dạy, các giáo viên.
Đã từng bị tù túng trong cái chương trình.
Và sách giáo khoa.
Những bài văn mẫu.
Những cái giáo trình.
Nó bí bích.
Và đã đến lúc mà các thầy cô giáo thấy rằng.
Mình cần phải thay đổi.
Thực tế điều kiện xã hội mong muốn phải thay đổi.
Trước hết tôi ghi nhận điều đó.
Tôi cũng rất là kinh hoàng.
Khi mà xem lại.
Những cái chương trình bây giờ.
Mà các con tôi học.
Con tôi tả về bố thì bao giờ thế bố em.
Đầu tóc gọn gàng.
Khôi ngô tuấn tú, đầu tóc gọn gàng.
Ngày xưa răng tôi chưa thay nó còn khểnh cơ.
Cháu nó viết là hàm răng đều đặn thì tôi.
Thế này thì con viết với ông nào chứ không phải bố rồi.
Và cái văn phong ấy.
Cái cách giảng dạy ấy.
Trong thực tế ở các thầy cô giáo đang.
Đang muốn thoát ra khỏi cái ấy.
Muốn đưa nó vào đời sống.
Và điều đó tôi cho rằng điều này Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cần phải nghiên cứu, cần phải xem xét.
Từ năm 86 đến bây giờ đã hơn 30 năm.
Năm là hơn một thế hệ.
Đã trải qua rồi.
Vẫn lại giảng dạy những tác phẩm.
Của cái năm những người năm 86 thích.
Và bằng cái ngôn ngữ của năm 86.
Bằng cái tư duy năm 86.
Thế bọn trẻ bây giờ họ không thích nữa.
Họ không thích nữa, các thầy cô thấy rằng.
Bây giờ mình giảng dạy các em nó không nghe.
Thì chán, chán cho nên các thầy cô.
Tìm một phương án để thay đổi.
Đây tôi cho là một sự phản kháng.
Cần thiết trước cái.
Sự gò bó, cổ hủ và.
Tù túng của chương trình về sách giáo khoa.
Tôi không nghĩ là đây là một sự phản kháng.
Mà tôi chỉ nghĩ là.
Đánh giá đúng mức nó thì đây là một cái sự.
Có tính sáng tạo.
Và thực ra này.
Chúng ta nên nhớ đây là câu chuyện về đề thi.
Chúng ta nên nhớ câu chuyện đây là.
Những cái vấn đề mang tính thời sự nhé.
Thực ra trong giảng dạy văn học ở phổ thông ấy.
Nó có những cái thể loại.
Văn học mà khi giảng dạy các em.
Ví dụ như là nghị luận chính trị xã hội.
Hoàn toàn có thể đưa những vấn đề rất là mới.
Khi mà mới vào để.
Các em bàn và luận hay là.
Ở trong cái đề thi này chẳng hạn.
Khi đưa cái nhân vật mà chúng ta nhắc đến.
Trong giới showbiz là.
Là Chipu chẳng hạn.
Là một cái nhân vật mà khá nổi tiếng.
Rất nhiều gọi là các em MV.
Ca nhạc là cái mà được nhắc đến.
Ở đây là.
Từ hôm nay ấy, nhưng mà ở đây có một vấn đề là.
Nếu đưa nó làm đề thi.
Thì rõ ràng là thu hút được.
Cái giới trẻ mà cái người mà bấm.
Kích vào đấy để xem. Tôi tin là đấy là giới trẻ.
Nhiều hơn chứ tôi không thể xem hết nổi.
Cả cái video ca nhạc đó.
Thì tôi nghĩ là.
Là các thầy giáo đã.
Cập nhật những cái thông tin mang tính thời sự.
Đưa vào bài giảng.
Còn cái việc ấy đúng hay không thì là chuyện khác.
Bởi vì là như anh nói là.
Ngành giáo dục thế này thế kia nhưng mà.
Theo tôi là lên lớp phải có giáo án, phải có.
Người ta phải duyệt, người ta phải.
Anh không thể đem những cái tư tưởng.
Của anh thích vào.
Để dạy trẻ con nhà người ta được.
Nhất định là phải cái chương trình ấy phải là có sách.
Cũng phải được duyệt. Cho nên là cái việc này.
Tôi tin là không phải chỉ ông thầy giáo đó.
Mà chắc chắn là qua nhiều tầng lớp và duyệt.
Ở cái trường đó người ta đã nhất trí.
Cái đề thi này.
Trong trường hợp này thì hai nhà báo đã đề cập.
Tới những cái khía cạnh rất khác nhau.
Và cá nhân tôi nghĩ rằng đây là cũng điều hoàn toàn đúng thôi.
Cái việc mà các giáo viên.
Luôn luôn mong muốn có những cái đề thi mới.
Gợi mở để kích thích tư duy.
Kích thích sự tưởng tượng.
Kích thích cái sự tự sáng tạo của các em.
Vượt qua những khuôn mẫu của những cái cách.
Truyền thống có thể nói là.
Rất đáng là khen ngợi và nó.
Là một trong những phương pháp của giáo dục hiện đại.
Tuy nhiên là cái.
Sáng kiến này như Ngọc Anh nói rất đúng.
Tức là nó có đạt được hay chưa?
Thì cái này lại là.
Một câu chuyện khác. Nhưng mà cái hành vi này.
Không có gì đáng chê trách cả. Và trong nhiều trường.
Nhiều đề thi khác nhau họ vẫn có thể.
Đưa ra những cái cách này cách kia.
Để kích thích sự sáng tạo.
Vẫn mở ra theo nhiều cách.
Vấn đề chỉ là cái chỗ đụng vào cái nhân vật.
Trong giới showbiz mà đang gây ồn ào.
Chê bai nhau, khen chê, rồi bản thân.
Nhân vật cũng lên, hình như cũng lên YouTube.
Rồi cũng trả lời, cũng tranh luận.
Và cũng gây ra nhiều cái luồng.
Ý kiến trái chiều. Và chính cái đó.
Nó làm cho những người.
Trên mạng họ mới bàn luận.
Gạt bỏ tất cả ý kiến bản luận.
Những tranh luận đó đi thì tôi nghĩ rằng là.
Đây là một thử nghiệm.
Thực ra cái cách này không phải mới đâu. Là.
Tôi nhớ khi học phổ thông, ông thầy giáo dạy văn của tôi.
Đã lấy báo Nhân Dân ra để làm đề thi.
Rồi cơ mà.
Tất nhiên lúc ấy là một bài thơ của Tố Hữu vừa xuất bản tuần trước.
Đăng trên báo Tết thì ngay tuần sau.
Ông đã lấy cái câu thơ.
Năm ấy thân Kiều.
Lênh đênh mệnh bạc tình yêu khôn đầy.
Thế thì khi mà ông Tố Hữu.
Đưa ra thì các thầy giáo cũng lấy luôn.
Làm đề thi. Cho nên theo tôi là cái này không.
Cái này không mới.
Nhưng mà nó cuốn hút là bởi chỗ là.
Nó động vào cái nhân vật hot bây giờ.
Và như anh vừa phân tích ấy là.
Là nó gây được cái sự chú ý của.
Giới trẻ và giới trẻ học sinh ấy.
Thì tự dưng tạo ra thành một cái trào lưu là.
Quan tâm và thần tượng những cái giới.
Đúng đấy. Ở chỗ này là tôi đang muốn.
Bàn tới cái hệ lụy của nó.
Thứ nhất thế này, tức là.
Dù sao thì trong một cái môi trường.
Sư phạm nói chung thì vẫn phải đảm bảo tính chuẩn.
Mực ngay cả trong việc giang cái đề thi.
Vì vậy cái việc lựa chọn nhân vật.
Nào đưa vào đề thi nó có thể sẽ.
Tạo ra những cái hệ lụy nằm ngoài.
Ý muốn của mình. Trong trường hợp này thì.
Có vẻ như là nếu như.
Học sinh nào mà không ham thích, không.
Lắng nghe cái chương trình của cô có tên là.
Chi Pu này thì không làm bài được.
Thế ví dụ như em nào lại chăm học suốt ngày.
Ngồi đọc các thứ mà không vào mạng không xem.
Có khi bó tay. Còn ông nào mà suốt ngày.
Ông cứ chi pu, cứ là bài mới nào ông cũng chăm chú.
Xem thì ông lại có khi lại làm bài được.
Nói gì nói còn chưa biết làm hay hay không.
Thế cho nên là có vẻ là kích thích học sinh đi.
Theo cái thần tượng hay cái showbiz theo cái kiểu này.
Một cái đề mở mà.
Để cho nó hài hòa.
Thì nên là chọn những nhân vật.
Ít nhất là được đưa vào trong chương trình giảng dạy.
Của nhà trường hoặc chương trình ngoại khóa.
Nếu cái trường ấy.
Nó đã mời cái cô Chipu này đến.
Để hát một lần thì cái đề này.
Thì lại không vấn đề gì.
Tất cả các em đều được xem, đều được nghe.
Tôi nghĩ là với lớp trẻ thì mình vẫn cần.
Cái sự chuẩn mực về giáo dục còn là.
Định hướng nữa. Vì vậy cho nên là.
Nếu như những cái vấn đề ngoài những cái.
Chính khóa như nhà báo Quang Anh vừa nói.
Và nếu như mà mở thì theo tôi nên.
Mở với những vấn đề mà nó nhân bản.
Những giá trị bền vững thì có thể.
Là sẽ giúp các em nó nhìn nhận vấn đề.
Một cách chuẩn mực hơn.
Chứ nếu chúng ta lại cứ chọn nhân vật theo kiểu showbiz.
Mà một đề thi này có thể.
Sẽ có những cái tác hại nhất định.
Đúng là giáo dục.
Cần phải định hướng.
Giáo dục cần phải hướng thiện.
Cần rất nhiều thứ.
Chúng ta nói rồi, nhưng làm thế nào để hướng thiện được?
Thì mới là bài toán.
Hướng thiện một cách giáo điều.
Một cách khô cứng thì người ta không chấp nhận.
Tôi nhớ một chương trình.
Có ầm ĩ lên.
Nói cô sinh viên không biết rau đay là rau gì.
Và nói là nào là.
Cô này kém.
Liệu cần biết rau đay là rau gì không nhỉ?
Trong khi đó cô rất giỏi ba ngoại ngữ.
Cô ấy học hai trường đại học.
Cô đều xuất sắc, cô tiếng Anh như gió.
Vi tính cô làm và cô là một kỹ sư xuất sắc.
Thế thì có cần phải biết rau đay không nhỉ?
Tôi nghĩ chả cần phải biết rau đay.
Thậm chí chả cần biết nấu cơm nữa.
Quay trở lại câu chuyện của chúng ta.
Thực ra mà nói thì tôi nghĩ thế này.
Cũng đúng là không thể đem một số tiêu chí.
Của quá khứ hay là của lớp chúng ta.
Để áp đặt cho cái lớp trẻ hơn chúng ta.
Rồi những người trẻ hơn chúng ta lại cũng không thể.
Đem những tiêu chí để áp đặt lớp trẻ hơn nữa.
Và rõ ràng là tôi chỉ lấy riêng.
Trong giáo viên thôi thì các thế hệ giáo viên.
Ngày hôm nay họ sẽ phải thích ứng.
Với thực tế. Trong cuộc sống hôm nay.
Trong bối cảnh ngày nay thì cái việc.
Sáng tạo ở mọi lĩnh vực.
Của đời sống là cái điều rất đáng khích lệ.
Và trong lĩnh vực giáo dục cũng vậy.
Cái việc ra một cái đề thi mở.
Để kích thích cái sự sáng tạo.
Tưởng tượng học sinh là điều rất nên làm.
Tuy nhiên, cái tính chuẩn mực.
Cái mức độ của sự sáng tạo đó.
Như thế nào đó để đảm bảo những cái.
Cái giá trị bền vững của giáo dục.
Lại là một câu chuyện khác.
Thưa quý vị, hy vọng rằng.
Chương trình này đã gợi mở một vài điều.
Để chúng ta cùng suy nghĩ và tiếp tục.
Giải quyết trong cuộc sống của chúng ta.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.